Lợi dụng đêm tối và địa hình vắng vẻ, ít người qua lại để thực hiện hành vi sang chiết ga trái phép.
Bốn đối tượng đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang bốn đối tượng gồm Hồ Quang, Đinh Văn Bình, Phạm Tuấn và Lê Hồng Phong.
Đang có hành vi sang chiết ga trái phép tại bãi đất ven sông Thái Bình thuộc địa phận phường Việt Hòa, thành phố Hải Dương.
Tại thời điểm bị phát hiện, các đối tượng đang chiết nạp ga từ xe bồn sang các bình ga loại 12 kg.
Tang vật bị tạm giữ gồm một xe bồn chứa gần 10 tấn khí hóa lỏng, một xe ô tô tải, một hệ thống vòi chiết, 94 bình ga loại 12 kg đã được nạp đầy.
Vỏ bình ga các loại, 4 cân điện tử và nhiều dụng cụ phục vụ việc sang chiết ga.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục xác minh làm rõ.